Kính chào quý vị khán giả. Và mở đầu như thường lệ sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Thông tin cập nhật về sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm liên quan đến vụ án đưa hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới giao thông Lào Cai.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định khởi tố bị can Dương Đức Minh, Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Đăng kiểm xe cơ giới Giao thông Lào Cai về hành vi nhận hối lộ.
Bị can Nguyễn Kim Dương, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại tổng hợp Việt Lâm, có địa chỉ tại đường Trần Đại Nghĩa, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, về tội đưa hối lộ.
Trước đó vào ngày 18 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Dương Đức Minh, đồng thời khám xét khẩn cấp nơi làm việc và ra quyết định tạm giữ Nguyễn Kim Dương.
Quá trình điều tra xác định, để mua hồ sơ cải tạo xe ô tô tải thành xe ô tô tải có cần cẩu tự hành, Dương đã đưa hối lộ cho Minh.
Cụ thể, sau khi Dương thực hiện cải tạo phương tiện xe ô tô tại xưởng sửa chữa phương tiện của Dương.
Thì đối tượng này đưa phương tiện đến công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới giao thông Lào Cai mã số 2401D để kiểm định.
Sau khi kiểm định, Dương đã chi phí cho Minh với mỗi phương tiện là 15 triệu đồng. Hiện vụ án đang được mở rộng.
Trong khi đó, tại Tuyên Quang, Phó Giám đốc chi nhánh Công ty Cổ phần Đăng kiểm Bắc Kạn tại tỉnh Tuyên Quang Hứa Văn Toàn đã bị bắt tạm giam 4 tháng để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hứa Văn Toản tại tổ 14 phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn và tại nơi làm việc thuộc thôn Lảm Lượng, xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, thu giữ nhiều đồ vật, tài liệu liên quan đến vụ án. Hiện.

Theo tính toán của Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, trong năm 2023, Việt Nam có thể sẽ thu hút từ 36 đến 38 tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư nước ngoài.
Trong đó vùng Đông Nam Bộ với thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương vẫn chủ lực về thu hút FDI.
Việc các nhà đầu tư liên tục đổ bộ tìm hiểu cơ hội đầu tư ngay từ đầu năm 2023 cho thấy vùng Đông Nam Bộ vẫn là điểm đến hấp dẫn.
Điều này có thể thấy rõ khi hai vị trí dẫn đầu cả nước về thu hút FDI năm 2022 lần lượt thuộc về thành.
Phố Hồ Chí Minh thu hút 3,94 tỷ usd và Bình Dương thu hút 3,14 tỷ usd.
Sau khi vấn đề quan trọng nhất là hạ tầng đã được giải quyết, các tỉnh Đông Nam Bộ tiếp tục tăng cường mở rộng các khu công nghiệp mới để tạo quỹ đất đón các nhà đầu tư.
Tại đầu tàu kinh tế tp hcm đang xúc tiến để đầu tư khu công nghiệp Phạm Văn Hai rộng 668 ha.
Tại Bình Dương, khu công nghiệp V ship 3 với diện tích 1.000 hectare đang được đầu tư thành khu công nghiệp xanh.
Ngay sau khi đầu tư khu công nghiệp này, Bình Dương đã thu hút được dự án của tập đoàn Lego với số vốn đầu tư 1,3 tỷ đô la Mỹ.
Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng các điều kiện cần thiết, năm 2023, các tỉnh Đông Nam Bộ được kỳ vọng là ngọn cờ đầu trong thu hút FDI.
Thưa quý vị, hiện nay Việt Nam đã có quy định về việc cho phép người nước ngoài cũng như Việt kiều được mua và sở.

Số lượng bà con Việt kiều sở hữu nhà tại Việt Nam lại rất ít do những rào cản về hồ sơ và pháp lý.
Trong năm 2022, số lượng bất động sản nhà ở trong các dự án mới đưa ra giao dịch hạn chế.
Chủ yếu các sản phẩm bất động sản đưa vào giao dịch là hàng tồn kho của các dự án đã mở bán.
Trong khi nhu cầu đầu tư mua sử dụng của người dân vẫn cao, các phân khúc nhà ở chung cư, nhà riêng lẻ, đất nền có tính thanh khoản tốt.
Tồn kho bất động sản chủ yếu ở phân khúc căn hộ cao cấp.
Bất động sản du lịch, nghỉ dưỡng và đặc biệt là đối với các dự án ở vị trí có điều kiện hạ tầng không thuận lợi và thuộc về nhà đầu tư thứ cấp.
Phát triển bất động sản thì nó cũng là một cái sân chơi rất là lớn và nó có những cái yếu tố chi phối bởi rất là nhiều về luật, về tài chính, về vấn đề vân vân. Thì bản thân các chủ đầu tư khi tham gia vào thì rõ ràng là nếu như họ không chủ động được về các cái vấn đề liên quan đến việc phát triển thì khi mà có vấn đề phát sinh của thị trường, chắc chắn nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến đến cái sức khỏe cũng như rằng là cái mức độ ảnh hưởng rất là lớn đối với bản thân doanh nghiệp đó.
Theo câu lạc bộ bất động sản Tp Hcm, mỗi năm lượng vốn FDI đầu tư vào Việt Nam rất lớn.
Nhà đầu tư nước ngoài cũng ngày càng nhiều hơn.
Việc làm ăn lâu dài ở Việt Nam khiến họ có nhu cầu sở hữu nhà ở, căn hộ.
Trong đó, nhu cầu sở hữu nhà ở của người nước ngoài tại Việt Nam khoảng hơn 1 triệu căn hộ và nhu cầu sở hữu nhà ở của Việt kiều lên đến hơn 3 triệu căn hộ.
Tuy nhiên hiện nay.
Người nước ngoài muốn sở hữu nhà tại Việt Nam đang gặp vướng mắc về pháp lý. Được phép sở hữu nhà Việt Nam hiện tại là được cho phép rồi, nhưng mà những cái thủ tục mà để chứng minh đó, nó cũng đang rất là khó và cái việc hướng dẫn nó cũng.

Thì cho phép họ được quyền sở hữu nhà gắn liền với đất.
Tuy nhiên, luật đất đai là chưa cho phép người nước ngoài là được phép đứng tên trên sổ đỏ, được phép là có quyền sử dụng đất.
Cho nên khi hai cái luật chồng chéo lẫn nhau, thực tế là hai cái đó vướng nhau và họ không thể nào mua một căn nhà mà được gắn liền với đất được.
Luật về mua nhà đối với người nước ngoài tại Việt Nam còn hạn chế.
Giới hạn trong khu vực làm cho việc tiếp cận sản phẩm của người nước ngoài bị hạn chế.
Tuy nhiên, không phải ai cũng nắm bắt và hiểu rõ về những nghị định quy định này.
Do đó, giải pháp nhà ở cho người nước ngoài và Việt kiều đang là vấn đề được quan tâm.

Theo các chuyên gia, nếu tháo gỡ những vướng mắc liên quan đến thủ tục hành chính, quy định pháp luật về việc cho phép người nước ngoài và Việt kiều sở hữu nhà.
Sẽ tạo ra những lực đẩy lớn cho thị trường bất động sản Việt Nam, từ đó tạo cầu nối giao thương cho người nước ngoài và Việt kiều, gia tăng lượng kiều hối để đầu tư vào thị trường.
Thưa quý vị, theo yêu cầu của Nghị định 06 trên 2022 trên NDCP, trước ngày 31 tháng 3 sắp tới, các.
Doanh nghiệp có trách nhiệm phải cung cấp số liệu phát thải khí nhà kính.
Đây là bước đầu tối quan trọng để thực hiện hóa các cam kết của Việt Nam về giảm phát thải ròng ở mức số 0 vào năm 2050.
Tuy nhiên, giai đoạn đầu đang gây lúng túng cho doanh nghiệp cũng như là các cấp quản lý về cách thức đo lường.
Cũng như những cơ quan nào cấp tỉnh thành sẽ chịu trách nhiệm thực thi.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Lộ trình thực hiện giảm nhẹ phát thải khí nhà kính đến năm 2030 được chia theo hai giai đoạn.
năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm và hai nghìn hai mươi sáu hai nghìn ba mươi
Trong đó, 2023 là năm tối quan trọng để bắt đầu các bước thống kê các ngành lĩnh vực có mức phát thải khí nhà kính cao bao gồm.
Nhà máy nhiệt điện, cơ sở sản xuất công nghiệp.
Thứ hai là công ty kinh doanh vận tải hàng hóa có tổng tiêu thụ nhiên liệu hàng năm từ 1.000 POE trở lên.
Thứ ba là các tòa nhà thương mại có tổng tiêu thụ năng lượng hàng năm từ 1.000 toe trở lên.
Và cuối cùng là nhóm các cơ sở xử lý chất thải rắn có công suất hoạt động hàng năm từ 65.000 tấn trở lên.
Ngay đầu tháng 3 thôi thì các bộ ngành, trong đó Bộ Công Thương cũng sẽ ban hành cái văn bản và trong đó có các cái mẫu biểu.
Về quy định các cái nội dung cần phải cung cấp thông tin.
Thì là chỉ cung cấp cái thông tin về số liệu hoạt động.
Bản chất là cung cấp cái số liệu mà các anh đã tiêu thụ các cái loại nhiên liệu mà cái nguồn phát thải khí nhà kính.
Bây giờ làm sao các sở ngành địa phương mà cập nhật được cái số liệu của các cơ sở mà lấy cái tiêu chí 1.000 TEOE một năm.
Hoặc là 3.000 tấn CO2 phát thải một năm để cập nhật lại cái danh mục, cái quyết định đó.
Hai nhóm doanh nghiệp quan tâm nhất đến giai đoạn nước rút trong thống kê phát thải là công ty năng lượng và công ty thép.
Riêng đối với ngành thép, có nhiều công ty quy mô lớn là công ty nước ngoài nên quan tâm đến tình trạng.
Phải chịu hai lần những quy định thuế phí liên quan môi trường.
Đồng thời, với giai đoạn vừa làm vừa thử nghiệm như hiện nay.
Doanh nghiệp thép và năng lượng cũng đặt nhiều câu hỏi về mức chế tài.
Nếu chưa kịp hoàn thành báo cáo trước ngày 31 tháng 3 sắp tới.
Thì những cái mà liên quan đến cái trách nhiệm báo cáo của các cái doanh nghiệp.
Thì cũng chưa phải là có cái mức độ xử phạt quá lớn đâu.
Đấy mà chúng tôi cũng xác định rằng là cái giai đoạn này là cái giai đoạn chuyển tiếp.
Thì để mà hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Hiện nay Cục Biến đổi khí hậu chúng tôi cũng như là Bộ Tài nguyên Môi trường.
Phối hợp các bộ ngành đang kết hợp với cả bên Liên đoàn Thương mại Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Sắp tới chúng tôi sẽ có một cái chương trình phối hợp mà để mà xây dựng ra.
Cái chương trình tập huấn cũng như là đào tạo cho doanh nghiệp.
Mặc dù là chúng tôi với cái nguồn lực có hạn không thể là bao phủ được hết tất cả các lĩnh vực.
Nhưng mà chúng tôi sẽ cố gắng làm nhiều nhất có thể.
Thì cái này thì trong cái thời gian tới khi mà chúng tôi đã chuẩn bị xong.
Thì sẽ công bố đến các doanh nghiệp, chia sẻ với doanh nghiệp.
Để mà có thể là có mức lan tỏa nhiều nhất có thể.
Thống kê mức độ phát thải, trong đó đo lường được mức độ của CO2.
Mang tính tiền đề cho các chính sách kinh tế vĩ mô cũng như cho xuất khẩu.
Bởi cuối năm 2022, Liên minh châu Âu EU đã tiên phong công bố.
Cơ chế CBAM, quản lý khí thải CO2 xuyên biên giới, hạn chế tình trạng gia công xuyên biên giới gây ô nhiễm.
Chính sách này dự kiến áp dụng tháng 10 năm nay sẽ làm phát sinh chi phí cho doanh nghiệp xuất khẩu.
Khi không chứng minh được lượng phát thải co 2 trong mức cho phép.
Cũng như nếu chưa có định giá carbon chuẩn.
Định giá carbon là đòn bẩy kinh tế quan trọng trong kinh tế bền vững.
Thông qua công việc đúng nghĩa đen của nó là định mức giá trị theo lượng carbon thải ra.
Khi tiêu thụ năng lượng hoạt động doanh nghiệp.
Khi có định giá cụ thể sẽ giúp nền kinh tế có động lực giảm phát thải.
Tuy nhiên, công việc song song là tiếp tục phát triển các công nghệ trung hòa CO2 trong lúc vận hành.
Điều này sẽ giúp doanh nghiệp, đặc biệt là công nghiệp sản xuất, dần xanh hóa quy trình sản xuất.
Nhưng vẫn đảm bảo được công suất phục vụ thị trường.
Miễn là ở đâu có cái định giá carbon thì sẽ có những cái cơ chế thị trường.
Cơ chế thị trường đó sẽ được quy định về kiểm kê và kiểm kê khí nhà kính.
Thì nó theo tiêu chuẩn toàn cầu.
Hiện nay đối với Việt Nam, chúng ta khi xây dựng cái thông tư về kiểm kê khí nhà kính.
Thì chúng ta ban đầu cũng phải học quốc tế, chúng ta cũng không sáng tác gì hơn.
Chẳng qua là các cái cách làm nó có nhiều cấp độ khác nhau thì chúng ta sẽ làm từ dễ đến khó.
Cuối năm 2022, Bộ Công Thương đã chính thức phê duyệt kế hoạch biến đổi khí hậu.
Và tăng trưởng xanh của ngành công thương giai đoạn đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Theo kế hoạch này, việc tăng trưởng xanh đến năm 2025.
Thúc đẩy các mô hình sản xuất và tiêu dùng bền vững.
Trong công nghiệp thương mại nhằm đạt mục tiêu giảm 5 8 mức tiêu hao nguyên nhiên vật liệu.
Của các ngành sản xuất như dệt may, thép, nhựa, hóa chất, rượu bia, nước giải khát, giấy.
Thời gian tới, nhân lực của Liên Bộ Công Thương và Bộ Tài nguyên Môi trường.
Sẽ tiếp tục các khóa huấn luyện, hướng dẫn đến sở ngành hiệp hội.
Phổ biến quy tắc thống kê phát thải để kịp tiến độ báo cáo trước ngày 31 tháng 3.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng đến đây là kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt quý vị và hẹn gặp lại.